Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu qua sự tư vấn của bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, HP là một loại vi khuẩn mà chúng ta nhắc đến khá là nhiều đối với các bệnh đường tiêu hóa. Vậy thì bác sĩ có thể cho biết vi khuẩn HP là vi khuẩn gì và tác hại của vi khuẩn này ra sao ạ? Cái con vi khuẩn HP thì đến nay người ta đã chứng minh là con vi khuẩn này nó đã gây một số bệnh. Thí dụ đến năm 1994 thì người ta chính thức xếp vào là một trong những cái loại mà gây ra ung thư dạ dày.
Minh và khoa tiêu hóa gan mật tụy Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội là những trung tâm y tế chuyên khoa tiêu hóa uy tín, cung cấp dịch vụ thăm khám và điều trị cao cấp hiệu quả.
Hệ thống Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ bác sĩ nội khoa, ngoại khoa, nội soi tiêu hóa chuyên môn cao, giàu kinh nghiệm.
Bên cạnh đó là sự hỗ trợ của hệ thống thiết bị y tế hiện đại nhập khẩu từ nước ngoài, phục vụ tối đa nhu cầu thăm khám và điều trị của khách hàng.
Vi khuẩn HP không thể tự khỏi hoàn toàn mà không được điều trị.
Người bệnh nên tuân theo phác đồ điều trị của bác sĩ, dùng thuốc đúng chỉ dẫn, đồng thời kết hợp với lối sống khoa học để tiêu diệt triệt để vi khuẩn, ngăn ngừa tái phát.
Trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày mai, các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ chia sẻ về cách phòng ngừa, điều trị nấm dạ dày.
Kính mời quý vị quan tâm theo dõi trong khung giờ này ngày mai.